Liên quan đến thông tin về tình trạng cuộc sống của 23 đứa con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Mới đây, tỷ phú gốc Việt Hoàng Kiều đã xác nhận sẽ chăm sóc và nuôi dưỡng cho những đứa trẻ đó.
Lý do của sự việc này mới đây đã được ông Hoàng Kiều chia sẻ trên sóng livestream.
Theo đó, lý do mà tỷ phú Hoàng Kiều tiết lộ nhận nuôi là vì quá khứ đau buồn của mình.
Người chia sẻ, tôi là người mồ côi từ lúc 3 tuổi, chính vì thế hơn ai hết, tôi thấu hiểu được sự thiếu thốn tình cảm từ cha mẹ từ khi còn quá nhỏ.
Tỷ phú Hoàng Kiều cho biết, đến hiện tại ông vẫn chưa chính thức liên lạc với gia đình Phi Nhung vì tang gia đang rối ren.
Nhưng rất mong muốn phía Phi Nhung sẽ chấp thuận đề nghị trên.
Nếu được, ông hứa sẽ đưa các con nuôi của Phi Nhung qua Mỹ và mong muốn lo lắng, đào tạo cho các bé thành người và sớm trở thành doanh nhân tỷ phú.
Tỷ phú Hoàng Kiều cũng giải bày trước những ý kiến cho rằng ông đang đánh bóng tên tuổi khi lợi dụng sự việc Phi Nhung qua đời để gia tăng danh tiếng cho mình.
Ông nói, Hoàng Kiều mỗi lần lên mạng khổ sở lắm.
Người này cứ nói vầy nói kia, nói bây giờ tôi muốn đánh bóng tên tuổi, muốn lợi dụng sự ra đi của Phi Nhung để làm gì đó.
Tôi nói đó không phải là mục đích của tôi, sở dĩ tôi muốn làm là vì tôi muốn giúp đỡ các bé mồ côi này để chúng thành người.
Đối với tôi, tiếng hát của Phi Nhung quá đặc biệt và tôi sẽ giúp đỡ các con.
Ba người thôi cũng chẳng có là bao.
Như tôi đã nói, ông nội tôi có 3 người vợ, 24 người con, bây giờ tôi là trội hơn ông nội chút nữa.
Con hơn cha là nhà.
Có phúc, chúng tôi có 30 người con, trong 30 người con đó, chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho các con.
Tôi đã đi qua giai đoạn đó rồi, tôi cũng mồ côi nhưng tôi đã phấn đấu nên người, phấn đấu làm việc rất hăng say.
Trong số 30 người con đó, đừng nói 7 người con đã thành tài của tôi, thì còn 23 người nữa cũng chẳng sao.
Tôi nuôi thì đương nhiên tôi sẽ nhận con, tôi sẽ tìm cách sao để được gần gũi.
Tôi cố gắng làm sao trong tương lai của 23 đứa con nuôi đó sẽ có được 3 tỷ phú người Việt Nam.
À không không, thôi đừng nói nhiều, nhưng ý là danh tiếng tỷ phú của gia đình sẽ được nối dài với 30 tỷ phú tương lai.
Đó là ước mơ của tôi, tỷ phú Hoàng Kiều nói trong livestream của mình.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.